Ngày 5 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Y tế phối hợp với Tổ chức Y tế Thế giới WHO tổ chức cuộc họp khởi động Văn phòng Sức khỏe Toàn cầu.
Việc hình thành Văn phòng Sức khỏe Toàn cầu sẽ tạo điều kiện để ngành y tế Việt Nam học hỏi kinh nghiệm các nước trên thế giới.
Từ đó hội nhập, chủ động kiểm soát dịch bệnh, các bệnh mới nổi hay là những bệnh không lây nhiễm. Văn phòng Sức khỏe Toàn cầu được xây dựng và phát triển với vai trò tiên phong và dẫn đầu về các vấn đề sức khỏe toàn cầu tại Việt Nam. Qua đó thúc đẩy và nâng cao vai trò vị thế của Việt Nam trong các vấn đề sức khỏe toàn cầu và khu vực, hỗ trợ các lợi ích quốc gia về phát triển y tế.
Phát triển cải cách hệ thống y tế và các vấn đề sức khỏe toàn cầu cũng như khu vực.